Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, do ảnh hưởng của bão số 13 đang tiến gần vào đất liền nước ta.
Từ hôm nay ngày 14 đến ngày 16 tháng 11, các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam sẽ có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa từ 150 đến 250 mm, có nơi trên 350 mm.
Hoàn lưu bão cũng sẽ gây gió mạnh trên đất liền từ Quảng Bình đến Quảng Nam.
Gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, sau tăng lên cấp 8.
Vùng ven biển có nơi cấp 9, giật cấp 11, từ đêm ngày 14 tháng 11 đến rạng sáng ngày 15 tháng 11.
Gió có thể đạt cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, trọng tâm vùng ảnh hưởng là từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam.
Ở các vùng trũng thấp ven sông, các khu đô thị từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt.
Lũ trên các sông từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi có khả năng lên mức báo động 2, báo động 3.
Các sông ở Hà Tĩnh có khả năng lên báo động 1, báo động 2.
Đặc biệt với cơn bão này, các địa phương cần hết sức lưu ý đến sức gió có khả năng lên tới cấp 9, cấp 10 và giật cấp 12.
Vùng biển phía nam khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả quần đảo Hoàng Sa và phía bắc khu vực giữa Biển Đông.
Có mưa bão, gió mạnh cấp 8, cấp 9, vùng gần tâm bão cấp 11, cấp 12, giật cấp 15.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, vùng gần tâm bão cao từ 8 đến 10 mét, biển động dữ dội.